Hình trồng rau sạch trong trường học đã được triển khai tại nhiều trường trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh những năm gần đây.
Ngoài ý nghĩa giáo dục cho học sinh kỹ năng sống, giúp các em biết quý trọng thành quả lao động do mình và người khác làm ra.
Nguồn rau sạch từ công sức của thầy cô giáo và học sinh vung trồng còn được đưa vào sử dụng trong bữa ăn của bán trú.
Góp phần giải quyết lo ngại về an toàn thực phẩm trong trường học.
Sau đây, xin mời quý vị cùng theo dõi những ghi nhận của chúng tôi tại trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh về mô hình trồng rau sạch này.
Trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi, quận 4, thành phố Hồ Chí Minh, cũng như tất cả các trường tiểu học trong cả nước.
Ngoài việc giáo dục các em những kiến thức trong sách, dạy các em văn thể mỹ.
Các thầy cô giáo của trường muốn các em hiểu được những gì mình đã học và biết áp dụng vào cuộc sống.
Từ tháng 12 năm 2015, nhà trường đã bắt đầu thực hiện mô hình trồng rau sạch.
Tận dụng diện tích hơn 200 m hai trên sân thượng.
Từ hoạt động này, các em được trải nghiệm từ hoạt động thực tế và rèn luyện một số kỹ năng cơ bản.
Tại vườn rau của mình từ lúc gieo hạt, tưới cây hàng ngày đến lúc thu hoạch và bán rau.
Mô hình này đã tạo điều kiện để học sinh được rèn luyện, có ý thức về lao động, biết trân trọng những thành quả lao động.
Cái ý thứ nhất mà nhà trường muốn thực hiện cái vườn rau này đó là phục vụ cho các em có những cái bữa ăn.
Cái thứ hai nữa là điều kiện của trẻ con ở thành phố thì các em khi học các cái môn khoa học tự nhiên xã hội hay tập làm văn.
Thì các em ít có cái điều kiện để mà tiếp cận thực tế.
Và cái vấn đề thứ ba mà nhà trường muốn làm cái vườn rau này đó là muốn giáo dục cho các em có được những cái kỹ năng như là.
Gieo, trồng, chăm sóc rồi thu hoạch.
Hằng ngày các em được lên cái vườn rau của mình để mà chăm sóc, rồi thấy được sự phát triển của cây hàng ngày.
Đến cái giai đoạn.
Thu hoạch rồi các em giao cái sản phẩm cho nhà bếp, và cái ngày mà các em được ăn cái rau do chính bản thân mình làm thì các em rất là vui.
Và ăn rất là nhiều, ăn ngon và ăn hết suất.
Các bé được tự tay ươm mầm, rồi các bé chờ những cái hạt giống rau nó nảy mầm lên, rồi bắt đầu lớn lên, rồi các bé sẽ chăm sóc.
Rồi từ đó giáo dục thứ nhất là cái tính cẩn thận cho các bé, bé có sự kiên nhẫn.
Ban đầu mình nghĩ là cái sự kiên nhẫn đó chỉ trong trồng rau thôi.
Mà cũng chuyển biến tích cực trong quá trình học tập cũng như là đối xử với bạn bè xung quanh.
Cũng do cái sự mà các bé được tự tay chăm sóc thì khi mà cây nó có chết hoặc là có gì đó thì các bé có sự thương xót.
Bé mới hiểu ra được là những cái công sức của những người dân lao động, cũng như là hiểu được cái giá trị mà cái công sức của ba mẹ các bé ở nhà.
Và các bé cũng sẽ cảm thông hơn đối với những cái bạn bè mà cùng trang lứa nhưng mà ở không có điều kiện như mình ở cái vùng nông thôn.
Cứ đều đặn hàng ngày.
Giờ ra chơi, các em của mỗi lớp lại dành thời gian để lên sân thượng tưới nước, bón phân cho vườn rau của mình.
Khi được lao động tự tay chăm sóc những chậu rau mà mình trồng sẽ làm cho các bạn vô cùng thích thú, vui vẻ, thỏa niềm đam mê, ham tìm tòi, khám phá.
Các thầy cô hướng dẫn rất tỉ mỉ cách thức gieo hạt, tưới nước, trồng các loại rau ăn lá, rau ăn quả.
Từ đó các em thật sự trở thành những người nông dân tí hon.
Chính sự sáng tạo, dám nghĩ dám làm trong việc triển khai mô hình mới.
Đã giúp hoạt động giảng dạy của thầy cô ở trường học trở nên phong phú, giúp các em mau hiểu và thuộc bài.
Qua đó tăng thêm hứng thú học tập cho học sinh, nhận thức được lợi ích của việc trồng rau sạch đối với môi trường sống xung quanh.
Phải nói thì học sinh nó rất là đam mê, tức là chúng đam mê được khám phá, được tự tay mình thực hiện.
Đương nhiên là không phải một cái buổi, một cái giờ ra chơi thì tất cả các học sinh đều được lên trên vườn rau.
Tức là ngoại trừ những cái tiết học.
Mà thầy cô muốn giảng dạy trên vườn trường thì có thể là cả lớp sẽ được lên.
Còn vào giờ ra chơi thì là chỉ mỗi lớp chỉ có hai em thôi.
Các em mà chưa được lên hoặc là chưa tới phiên của mình trực nhật thì các em rất là tò mò.
Có em là muốn khám phá, tức là không biết là ở trong nhà kính chẳng hạn là nó có cái thứ gì ở trong đó.
Thì các em cũng tìm mọi cách để vào được bên trong.
Thì từ những cái sự tò mò, thích khám phá của học sinh như vậy.
Mà thầy cô chúng tôi cảm thấy là mình phải có cái trách nhiệm hơn, tức là mình phải mở rộng hơn.
Làm sao để tất cả học sinh đều được tham gia.
Dạ, con thấy rất vui vì con biết được cách trồng rau.
Với lại cách thu hoạch rau.
Và thấy được râu lớn như thế nào.
Con thấy rất là vui vì đó chính là rau con tự tay trồng, giống như một người nông dân.
Dạ thì trước đây con học trong sách thì có những cái hình ảnh về cây.
Nhưng mà con không có hình dung ra được nó như thế nào.
Từ khi lên nhà kính thì con có thể tận mắt quan sát.
Được là cây nó từ lúc nó nảy mầm cho tới khi nó ra hoa kết trái như thế nào ạ.
Và con khi lên đây con có thể tự học được cách chăm sóc cây và cho cá ăn.
Từ nguồn rau mà các em trồng và chăm sóc đã được đưa vào bếp ăn sử dụng cho bữa ăn hàng ngày tại trường.
Khi được ăn những loại rau tự tay mình trồng, các em sẽ thích ăn rau nhiều hơn, ăn nhanh và khen ngon.
Đây cũng là cơ sở để giáo viên tranh thủ giáo dục học sinh tích cực ăn rau.
vốn là món ăn em thích ăn rau
Ít được học sinh tiểu học thích.
Qua đó giáo dục các em ý thức về những thực phẩm an toàn, tốt cho sức khỏe, giúp cả cô và trò yêu trường, mến lớp hơn.
Những mô hình rau sạch này đã nhận được sự đồng tình, ủng hộ của phụ huynh và sự hứng thú của học sinh.
Sau một thời gian triển khai cái mô hình này đến cho các em học sinh cũng như phụ huynh thì đều được nhận được sự đồng thuận của phụ huynh.
Bởi vì phụ huynh muốn là tất cả các em được trải nghiệm.
Vào cái thực tế qua cái mô hình trồng trọt, trồng cây của nhà trường.
Khi mà triển khai mô hình thì nhà trường tiến hành là tập huấn cho các em hiểu được từng cái giai đoạn khi tham gia vào cái mô hình trồng cây trong nhà kính.
Những cái cách bảo quản bản thân của các em cũng như là cách xử lý những cái công đoạn trồng trọt tại nhà kính.
Cho nên.
Làm rất là an toàn.
Với sự hỗ trợ của một doanh nghiệp, nhà trường đã xây dựng mô hình nhà kính STEM Garden.
Giúp các em trồng rau và nuôi cá chuyên nghiệp hơn.
Nhờ hệ thống thiết bị, máy móc hiện đại, tưới tiêu tự động.
Công việc của các học sinh bây giờ không chỉ là những nông dân nhí đơn thuần nữa.
Mà các em tiến dần đến học cách nuôi trồng như một nhà khoa học thực sự.
Tuy học mà chơi, chơi mà học.
Nhưng đây chính là những giờ học ngoại khóa hết sức bổ ích.
Giúp các em học sinh có thêm cơ hội ôn tập lại kiến thức các môn khoa học tự nhiên.
Đồng thời học cách làm việc nhóm.
Biết phối hợp, chia sẻ công việc với tập thể.
Thưa quý vị và các bạn.
Với mô hình giáo dục lý thuyết gắn liền với thực tiễn.
Thông qua vườn rau sạch của trường tiểu học Nguyễn Văn Trỗi, quận 4.
Cho thấy học đi đôi với hành là chìa khóa mở cánh cửa tri thức nhanh và hiệu quả nhất.
Mô hình giáo dục này được mở rộng thêm ở nhiều trường học trên địa bàn thành phố.
Vẫn cần sự chung tay, góp sức của phụ huynh.
Cũng như sự ủng hộ tài trợ về mặt kinh phí, kỹ thuật của các doanh nghiệp trong xã hội.
Thì công tác giáo dục mới thực sự đáp ứng được thời kỳ hội nhập hiện nay.